Nhu cầu đầu tư cho y tế là rất lớn, trong khi nguồn ngân sách nhà nước chưa thể đáp ứng được.
Do đó, thu hút nguồn lực xã hội qua các hình thức xã hội hóa, đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Và huy động hợp tác đầu tư với nước ngoài theo các mục tiêu ưu tiên và chiến lược phát triển của ngành.
Đang là giải pháp tốt để thúc đẩy ngành y tế phát triển.
Để cùng phân tích và bình luận về vấn đề này thì chúng tôi đã mời đến trường quay ngày hôm nay.
Bà Trần Thị Giáng Hương, Vụ trưởng Vụ Hợp tác Quốc tế thuộc Bộ Y tế.
Xin chào phóng viên Minh Ngân, xin chào toàn thể quý vị.
Xin được cảm ơn bà đã dành thời gian cho chúng tôi ngày hôm nay.
Trước hết thì xin được mời bà cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự mà chúng tôi đã thực hiện.
Xoay quanh chủ đề của chương trình ngày hôm nay.
Hội nhập quốc tế được xác định là một trong các mũi nhọn nhằm thu hút thêm các nguồn lực phục vụ.
Cho sự phát triển của ngành y tế và nâng cao sức khỏe người dân.
Nhờ tích cực trong hội nhập quốc tế, Việt Nam đã thu hút được nhiều nguồn lực cả về tài chính và kỹ thuật.
Hỗ trợ cho sự phát triển của y tế trong nước, đưa y tế Việt Nam tiến gần hơn khu vực và thế giới.
Hiện nay, tổng các chương trình dự án viện trợ nước ngoài cho y tế đạt hơn 26.425 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn vốn ODA chiếm đến hơn 24.562 tỷ đồng.
Ta cũng không có nguồn trái phiếu chính phủ.
Cũng như là nguồn ngân sách.
Cho nên là Bộ Y tế cũng cố gắng để huy động tất cả các cái nguồn lực đầu tư.
Ví dụ như chẳng hạn như là viện trợ không hoàn lại của EU là một cái điển hình giúp chúng ta xây dựng rất nhiều trạm y tế xây mới.
Với đầy đủ tiện nghi, trang thiết bị.
Và cái thứ hai là xã hội hóa những cái nhà tài trợ từ thiện.
Cũng như là các chương trình mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Để mà xây dựng cơ sở vật chất, trang thiết bị, đào tạo nguồn nhân lực.
Trạm y tế xã Triềng Yên, huyện Vân Hồ.
Tỉnh Sơn La là một trong 190 trạm y tế được xây dựng.
Tại một trong những vùng khó khăn nhất của các tỉnh nghèo nhất trong cả nước.
Nhờ nguồn vốn viện trợ của Liên minh châu Âu EU.
Đây là một trong số những công trình đầu tư cho các trạm y tế đạt tiêu chí quốc gia về y tế xã.
Một công trình nhỏ nhưng ý nghĩa lớn.
Các cái phòng ốc nó đủ diện tích theo quy định của Bộ Y tế.
Các trang thiết bị thì rất là phong phú.
Tỷ lệ bệnh nhân cũng đến khám là tăng nhiều so với những năm trước. We choose to do this project.
Ngoài vấn đề phát triển kinh tế.
Phía EU cũng rất quan tâm tới sự phát triển về mặt xã hội.
Đặc biệt là y tế và giáo dục.
Cố gắng làm thế nào để kéo gần khoảng cách giữa người giàu và người nghèo.
Trong chương trình y tế này, ngoài việc tập trung hỗ trợ ở trung ương.
Chúng tôi cũng tập trung hỗ trợ ở 10 tỉnh nghèo.
Ở Việt Nam, dân cư tản mạn ở vùng sâu, vùng xa.
Sẽ ít có khả năng tiếp cận với dịch vụ y tế.
Đó là lý do chúng tôi thực hiện chương trình này.
Những dự án ODA trong lĩnh vực.
Y tế đã và đang tác động tích cực đến việc nâng cao.
Chất lượng dịch vụ y tế tuyến cơ sở tại Việt Nam.
Đồng thời, những thành công trong quá trình hợp tác quốc tế.
Cũng đã giúp Việt Nam được đánh giá là một trong những điểm sáng.
Thực hiện hiệu quả các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ liên quan đến y tế.
Được WHO công nhận đạt chuẩn quốc tế về hệ thống quốc gia quản lý vắc xin.
Đạt các năng lực cốt lõi của điều lệ y tế quốc tế.
Vâng, thứ hết thì chúng tôi xin được chúc mừng Bộ Y tế với việc chúng ta đã trở thành thành viên.
Của Hội đồng chấp hành của Đại hội đồng Y tế Thế giới.
Vâng, bà có thể chia sẻ với chúng tôi về ý nghĩa của thành tựu mà chúng ta đã đạt được này ạ?
Có thể nói Việt Nam được bầu là thành viên của Hội đồng chấp hành của Tổ chức Y tế Thế giới.
Đây là một vinh dự to lớn đối với ngành y tế Việt Nam cũng như đối với quốc gia chúng ta.
Việc chúng ta là thành viên của Hội đồng chấp hành là.
Cơ quan quyền lực cao nhất của Tổ chức Y tế Thế giới, là nơi đưa ra những quyết sách.
Những đường lối chính sách về y tế cho toàn cầu.
Thì việc chúng ta là được bầu vào vị trí này góp phần quan trọng làm nâng cao vai trò và vị thế.
Của ngành y tế Việt Nam trên trường quốc tế.
Đồng thời, Việt Nam chúng ta có thể góp tiếng nói trong việc xây dựng những chính sách y tế cho toàn cầu.
Vâng, đó chỉ là một trong số rất là nhiều những cái thành tựu của Bộ Y tế cũng như là toàn ngành y tế.
Trong năm 2016 trong việc hội nhập và hợp tác quốc tế.
Trong lĩnh vực y tế. Ngoài ra thì bà có thể chia sẻ với chúng tôi thêm về những cái kết quả.
Mà chúng ta đã đạt được trong thời gian qua, đặc biệt là trong việc thực hiện chiến lược.
Và kế hoạch mở rộng về hợp tác quốc tế cũng như là hội nhập quốc tế trong lĩnh vực y tế ạ?
Thực hiện đường lối đối ngoại của Đảng ta thì ngành y tế đã chủ động tích cực tăng cường.
Mở rộng hợp tác quốc tế, đa phương hóa, đa dạng hóa các mối quan hệ quốc tế.
Với mục đích là kêu gọi được những hỗ trợ, ủng hộ về cả kỹ thuật cũng như ngân sách.
Cho ngành y tế Việt Nam phát triển, đồng thời qua đó cũng nâng cao được vai trò.
Và vị thế của ngành y tế Việt Nam trên trường quốc tế.
Và trên tinh thần đó thì trong thời gian vừa qua, ngành y tế Việt Nam đã không ngừng tăng cường.
Và mở rộng quan hệ hợp tác quốc tế với các quốc gia trên thế giới.
Và với các tổ chức quốc tế và các tổ chức phi chính phủ nước ngoài.
Và đến nay thì ngành y tế Việt Nam đã mở rộng quan hệ.
hợp tác với hơn 80 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Và với 40 và tổ chức quốc tế cũng như hàng trăm tổ chức phi chính phủ nước ngoài.
Và thông qua hoạt động hợp tác quốc tế này thì ngành y tế đã có thể tiếp cận được.
Với những kỹ thuật cao, hiện đại, góp phần vào sự nghiệp chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Đồng thời cũng huy động được một nguồn lực quý giá để hỗ trợ vào việc thực hiện các mục tiêu phát triển của ngành.
Như bà cũng đã đề cập rồi, chúng ta đã rất thành công trong việc.
những tổ chức quốc tế việt nam
Thành viên của các tổ chức quốc tế cũng như là tham gia các cái điều ước và thỏa thuận quốc tế.
Liên quan đến lĩnh vực y tế. Bà có thể chia sẻ cụ thể hơn với chúng tôi về điều này.
Cũng như là sau khi tham gia những cái thỏa thuận và điều ước như thế thì chúng ta đã làm như thế nào?
Để duy trì cái vai trò và vị trí của mình trong những cái tổ chức như vậy?
Có thể nói là trong thời gian vừa qua thì ngành y tế Việt Nam đã thể hiện cái vai trò.
Ngày càng rõ nét của mình trên những diễn đàn quốc tế đa phương.
Việt Nam chúng ta đã tổ chức thành công các cái hội nghị quốc tế quan trọng trong khu vực.
Và trên thế giới. Chúng ta đã chủ trì thành công hội nghị Bộ trưởng Y tế các nước ASEAN.
ASEAN cộng 3, hội nghị các quan chức cao cấp ASEAN và sắp tới trong năm 2017 chúng ta.
Khi Việt Nam đảm nhiệm vai trò là chủ nhà APEC thì Việt Nam cũng sẽ tiếp tục thể hiện.
Là một quốc gia có trách nhiệm với cộng đồng quốc tế và có thể đóng góp được rất nhiều.
Vào các chương trình nghị sự, đặc biệt trong lĩnh vực y tế thì chúng tôi đã chuẩn bị.
Rất là sẵn sàng cho việc tổ chức sự kiện này.
Và đối với các diễn đàn song phương thì ngành.
Tế Việt Nam cũng đã ký kết được rất nhiều văn bản hợp tác quan trọng.
Với các đối tác quan trọng nhất của ngành, ví dụ như là Hoa Kỳ, Pháp, Nhật Bản.
Australia và rất nhiều quốc gia khác như chuyến thăm của Tổng thống Obama đến Việt Nam.
Thì đã ký được văn bản hợp tác về phòng chống các tác nhân sinh học.
Hay là chuyến thăm của Thủ tướng Ấn Độ sang Việt Nam thì cũng đã ký kết được.
văn bản hợp tác về phòng chống các ca nhân sinh học
Hợp tác về y tế giữa Việt Nam và Ấn Độ trong lĩnh vực y tế.
Đó là một trong những rất nhiều các cái văn bản mà chúng tôi đã ký kết được.
Và sau khi những cái văn bản này ký kết là cơ sở, là một cái hành lang pháp lý quan trọng.
Để Việt Nam và các đối tác đã ký kết cùng xây dựng kế hoạch để thực hiện.
Triển khai các nội dung hợp tác mà đã ký kết.
Thêm một cái vấn đề nữa mà chúng tôi muốn đề cập đó chính là việc thu hút.
Các cái tổ chức cá nhân cũng như là các cái đối tác quốc tế trong cái việc đầu tư.
Cái dịch vụ y tế. Vậy thì bà có thể chia sẻ cụ thể hơn với chúng tôi.
Về chủ trương trong công tác này ạ?
Trong thời gian vừa qua thì Bộ Y tế cũng rất là chú trọng đến việc.
Tăng cường kêu gọi sự đầu tư của các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Và đặc biệt là chú trọng đến mô hình hợp tác công tư là một cái mô hình.
Hiện nay trên thế giới rất nhiều quốc gia đã áp dụng.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ đẩy mạnh cái hoạt động này.
Để có thêm nhiều nguồn lực và thêm nhiều.
Các cái nguồn từ các tổ chức cá nhân cùng góp tay vào để xây dựng.
Và phát triển ngành y tế. Và trong năm 2017 thì chúng tôi đã có kế hoạch.
Để tổ chức một cái hội nghị xúc tiến đầu tư trong lĩnh vực y tế.
Trong đó đầu tư nước ngoài là một trong những trọng tâm.
Vâng, hoạt động hợp tác quốc tế thì không chỉ mang lại cái nguồn lực tài chính.
Mà một trong những cái thành tựu quan trọng mà chúng ta đã được đó là.
Việc hợp tác trao đổi cũng như là chuyển giao công nghệ kỹ thuật.
Bà có thể chia sẻ cụ thể hơn với chúng tôi về điều này, bởi vì đây là một trong.
Số những cái yếu tố quan trọng để chúng ta có thể đưa đến phục vụ.
Cho người dân những cái dịch vụ y tế tốt nhất ạ?
Đúng như vậy, có thể nói là trong thời gian vừa qua, ngành y tế là một trong.
Những ngành đi đầu trong việc tiếp thu những kết quả thành tựu của khoa học.
Kỹ thuật tiên tiến, hiện đại và tiếp thu, chuyển giao được những công nghệ.
Để góp phần tích cực vào sự nghiệp chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Tôi có thể đơn cử ở đây là các cái kỹ thuật cao trên thế giới thì đều đã được.
Các bác sĩ, giáo sư.
Các thế hệ của Việt Nam tiếp cận và ứng dụng một cách rất thành công.
Và chúng ta đã trở thành một quốc gia có thể nói là đi đầu trong việc.
Thực hiện được các cái kỹ thuật này và chúng ta cũng đồng thời là chia sẻ.
Những cái kinh nghiệm của chúng ta với cộng đồng quốc tế.
Chúng ta cũng là một trong những quốc gia mà có thể chủ động sản xuất được.
Loại vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Cũng nhờ vào nỗ lực của chúng ta trong việc hợp tác với các đối tác quốc tế.

Chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine trong nước.
Và để giúp chúng ta có thể chủ động được nguồn vaccine.
Phục vụ cho chương trình tiêm chủng mở rộng, góp phần vào việc chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Có thể nói là nhiều năm trở lại đây thì ngành y tế đã rất thành công.
Trong việc vận động cái nguồn vốn hỗ trợ ODA vào việc phát triển ngành.
Bà có thể chia sẻ cụ thể hơn với chúng tôi về điều này.
Kinh nghiệm của ngành trong cái việc thu hút vốn ODA.
Có thể nói là chúng tôi cũng rất là tự hào.
Trong thời gian vừa qua, ngành y tế cũng đã vận động.
Và thu hút được một nguồn viện trợ to lớn để góp phần vào sự nghiệp phát triển của ngành.
Bởi vì là cái nguồn ngân sách nhà nước thì còn khiêm tốn, hạn chế.
Cho nên là việc huy động các nguồn ODA, viện trợ không hoàn lại.
Viện trợ phi chính phủ nước ngoài cho ngành y tế là rất là quan trọng.
Và trong thời gian vừa qua thì chúng tôi đã vận động được một cái nguồn kinh phí rất là lớn.
Cho ngành y tế đang và hiện nay, tính vào thời điểm hiện nay thì.
Bộ Y tế đang quản lý.
Vừa số kinh phí là 1,5 tỷ đô la từ các nguồn ODA cho các dự án trong ngành y tế.
Và một cái bí quyết để chúng tôi có thể vận động được một cái nguồn viện trợ quý báu như vậy.
Trong bối cảnh Việt Nam đã trở thành nước có thu nhập trung bình thấp.
Đó là chúng tôi gây dựng được một cái mối quan hệ đối tác tin cậy với các đối tác phát triển.
Và chúng tôi cũng đã duy.

Của một cái diễn đàn gọi là diễn đàn nhóm đối tác y tế.
Là một cái diễn đàn chính sách để chia sẻ các cái chủ trương chính sách, đường lối của Bộ Y tế.
Đối với các đối tác phát triển.
Và cũng là một cái nơi để các đối tác phát triển có thể đóng góp những cái ý kiến.
Vào quá trình xây dựng các kế hoạch 5 năm của ngành.
Để làm thế nào những cái hỗ trợ này nó đúng mục đích, nó đúng theo các ưu tiên của ngành.
Đồng thời tránh được chồng chéo trùng lắp giữa các nhà tài trợ.
Và thực sự là những diễn đàn nhóm đối tác y tế đã trở thành điểm sáng.
Trong điều phối viện trợ đã được Chính phủ và Bộ Kế hoạch Đầu tư đánh giá trong thời gian vừa qua.
Vậy thì với nhiệm kỳ 3 năm trong Hội đồng chấp hành của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thì chúng ta sẽ có những cái mục tiêu như thế nào đặt ra?
Việc Việt Nam chúng ta được là thành viên trong 3 năm này thì chúng ta phải cố gắng tận dụng.
Một cách tối đa cái vị thế của chúng ta để Việt Nam có thể đóng góp tiếng nói của mình.
Vào quá trình xây dựng những chính sách y tế chuyên toàn.
Đồng thời chúng ta cũng có thể tranh thủ cái diễn đàn này để đưa ra được những cái ưu tiên y tế.
Mà góp phần cho các nước đang phát triển cũng như là các nước ở cái mức thu nhập trung bình thấp như Việt Nam.
Có thể phát triển ngành y tế một cách tốt hơn.
Và đồng thời thì cũng ở cái diễn đàn này thì chúng ta cũng huy động được sự đóng góp.
Quý báu của cộng đồng quốc tế dành cho Việt Nam.
Vậy thì trong thời gian tới thì đâu sẽ là những cái trọng.
Tâm ưu tiên của ngành, đặc biệt là trong việc tiếp tục phát huy được hiệu quả của hoạt động hợp tác quốc tế ạ?
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phát huy cái vai trò cũng như là cái vị thế của hợp tác quốc tế trong ngành y tế.
Để có thể tiếp tục thu hút nhiều nguồn viện trợ và nhiều nguồn hợp tác kỹ thuật, chuyển giao công nghệ.
Của các đối tác y tế trên thế giới cho Việt Nam.
Đồng thời cũng tìm ra những cái mô hình hợp tác mới như mô hình hợp tác song phương.
Mô hình hợp tác đối tác và mô hình hợp tác công tư như tôi đã đề cập ở phần trên.
Thì những cái mô hình hợp tác này sẽ giúp cho ngành y tế Việt Nam có thể tiếp cận được với các kỹ thuật cao.
Cũng như là các cái nguồn đầu tư không chỉ từ những cái nguồn ODA mà từ các nguồn đầu tư nước ngoài khác để phát triển ngành.
Đồng thời thì Việt Nam cũng tiếp tục thể hiện vai trò, vị thế và sự đóng góp của mình đối với cộng đồng quốc tế.
Vì chúng ta là một quốc gia cũng rất thành công trong việc thực hiện các.
Mục tiêu phát triển thiên niên kỷ và thành công trong việc thực hiện các cái công tác phòng chống dịch bệnh.
Hay là trong việc sản xuất vaccine và thực hiện được rất nhiều kỹ thuật cao trong lĩnh vực y tế.
Thì chúng ta sẵn sàng chia sẻ những kết quả, những thành tựu này với cộng đồng quốc tế.
Và việc Việt Nam tham gia và là thành viên của Hội đồng chấp hành đã thể hiện sự đánh giá cao.
Cũng như là sự quan tâm của cộng đồng quốc tế dành cho Việt Nam.
Và đây chính là lúc chúng ta có thể tỏa sáng và đóng góp nhiều hơn cho y tế toàn cầu.
Tin chắc là người dân thì cũng rất là kỳ vọng vào những cái thành tựu mà Bộ Y tế trong việc hợp tác quốc tế.
Với những cái hình thức và mô hình mới để mang lại hiệu quả cũng như là có được những cái dịch vụ và sản phẩm tốt hơn cho người dân.
một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của bà dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi cũng xin được khép lại tại đây